Chiều nay, Công an thành phố Quảng Ngãi đang điều tra nguyên nhân khiến người đàn ông tử vong bất thường dưới cống thoát nước thải gần khu vực cầu Trà Khúc 2, phường Lê Hồng Phong.
Trưa cùng ngày, người dân phát hiện thi thể người đàn ông tử vong trong tư thế nằm sấp dưới cống thoát nước thải, khu vực phía nam chân cầu Trà Khúc 2.
Người này mặc quần dài nhưng không mặc áo.
Nhận được tin báo, Công an Quảng Ngãi huy động lực lượng đến khám nghiệm hiện trường, đồng thời vớt đưa thi thể nạn nhân lên bờ.
Bước đầu xác minh, nhận định nạn nhân tên là Đinh Văn Mai, 40 tuổi, ngụ tại Sơn Hà.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị phối hợp với Công an huyện Bình Chánh vừa bắt giữ Võ Thị Ngọc Quyền, 47 tuổi, ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với giá trị lên đến gần 3,5 tỷ đồng.
Quyền là nhân viên dọn vệ sinh tại công ty có trụ sở tại khu dân cư Him Lam, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Vào ngày năm tháng 4, do thiếu tiền.
Nên đối tượng đã nảy sinh ý định mở phá kết sắt trong phòng làm việc của giám đốc để lấy tài sản.
Đối tượng lấy két sắt mini mang về nhà quận 7, sau đó thuê thợ sửa khóa đến nhà mở két sắt và lấy được những tài sản gồm đồng hồ Rolex, đồng hồ Genève, 4 nhẫn vàng, một sợi dây chuyền vàng, 4 miếng đá dạng cẩm thạch, 2 miếng kim loại màu vàng của dây đeo đồng hồ.
Tổng tài sản ước tính khoảng gần 3,5 tỷ đồng.
Vào ngày bảy tháng 4, công ty trên phát hiện mất trộm nên trình báo công an.
Công an tp hcm phối hợp với công an huyện Bình Chánh vào cuộc điều tra, mời Quyền lên làm việc.
Một hang ổ sản xuất loại ma túy mới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vừa bị triệt phá.
Trước đó, tại địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều, Ngô Văn Sang bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang gửi 2 kg thảo mộc khô tẩm chất ma túy cho một người mua ở thành phố Huế với giá là 3 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp nơi Sang tạm trú.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 28 kg thảo mộc khô và nhiều chất bột các loại, gần 5 lít tinh dầu và hóa chất cùng nhiều trang thiết bị dụng cụ khác.
Bước đầu, Sang khai nhận dùng các nguyên liệu này để sản xuất thảo mộc có tẩm tinh dầu và ma túy bán kiếm lời.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam Đỗ Hoài Sơn và Bùi Thị Hoa.
Cùng chú huyện Châu Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện bà Hoa đang bán hai bịch ni lông bên trong có chứa thảo mộc nghi là chất ma túy cho hai đối tượng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an phát hiện trong áo khoác của bà Hoa có 19 bịch ni lông, bên trong có chứa thảo mộc nghi là chất ma túy.
Quá trình làm việc, hai vợ chồng này khai nhận các loại thảo mộc bị tạm giữ là ma túy loại cỏ Mỹ do Sơn đặt mua qua mạng tổng cộng 100 gram để phân chia và đưa cho vợ đem bán lại.
Cho các con nghiện kiếm lời.
Thông tin từ Chi cục Kiểm lâm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng cho biết, vụ cháy rừng vào ngày 7 tháng 4 tại Lô A, khoảnh 11, tiểu khu 267B thuộc địa phận phường 3, thành phố Đà Lạt đã làm ảnh hưởng khoảng 10 hecta rừng thông tự nhiên.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 15 h ngày 7 tháng 4 cho đến 23 h cùng ngày đã được dập tắt.
Khi vụ cháy xảy ra, tỉnh Lâm Đồng đã huy động trên 150 người thuộc các đơn vị tham gia chữa cháy xuyên đêm.
Cho đến sáng ngày hôm nay, hiện trường xảy ra vụ cháy vẫn còn các điểm cháy âm ỉ.
Các lực lượng tham gia chữa cháy vẫn tiếp tục đi kiểm tra, xử lý những điểm có thể bùng phát thành vụ cháy mới.
Lực lượng chức năng điều tra xác định nguyên nhân xảy ra cháy rừng và đánh giá chính xác thiệt hại tài nguyên rừng do vụ cháy gây ra.
Thưa quý vị, Bắc Từ Liêm là quận mới được chia tách thành lập, giáp 6 quận huyện của thủ đô Hà Nội.
Trong đó có tuyến sông Hồng chảy qua địa bàn, khiến tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Với vai trò là đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
7 năm qua, Trung tá Đoàn Văn Đông đã cùng đồng đội khởi tố điều tra 87 vụ án, 145 bị can.
Trong đó phát hiện, bắt giữ, điều tra nhiều vụ án nghiêm trọng gây tiếng vang.
Giả mạo đại tá công.
An với thủ đoạn xin việc vào các cơ quan nhà nước hoặc cho đối tượng này vay tiền.
Một bị hại đã bị Mai Thị Lan lừa đảo lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Đó chỉ là một trong số 87 vụ án Trung tá Đoàn Văn Đông đã khởi tố điều tra trong 7 năm qua.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, thượng tôn pháp luật.
Được Trung tá Đông coi là nguyên tắc thực thi trong mỗi vụ án.
Trước mỗi vụ án, đồng chí Đoàn Văn Đông đã nghiên cứu rất kỹ.
Về pháp luật, về nghiệp vụ và phân công cho cán bộ chiến sĩ rõ việc, rõ người.
Do vậy mà đối với mỗi vụ án là chúng tôi đã bắt đúng, bắt trúng đối tượng.
Và truy tố trước pháp luật là chưa có vụ án nào mà oan sai, gây khiếu kiện, gây bức xúc cho nhân dân.
Càng làm càng bài bản, càng có thêm nhiều kinh nghiệm, khiến cho công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế chức vụ của đội đi vào chiều sâu.
Tính riêng năm 2022, đội của Trung tá Đông đã tiếp nhận 136 đơn thư tin báo tố giác về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Và 100% các đơn thư tin báo đã được tiếp nhận giải quyết đúng trình tự, thủ tục và thời hạn quy định, góp phần tạo lòng tin trong nhân dân.
Công việc về tình hình đảm bảo an ninh trật tự, về lĩnh vực môi trường, về lĩnh vực kinh tế trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm là một đơn vị mới thành lập.
công việc về tình hình đảm bảo an ninh trật tự về lĩnh vực môi trường về lĩnh vực kinh tế trên địa vàng quận bắc tử liêm là một đơn vị mất hình đặc
Trại sáng tác quy tụ 35 nhà văn, tác giả đến từ các tỉnh thành trên cả nước. Phát huy thành quả của các cuộc thi trước, cuộc thi lần này thu hút nhiều nhà văn trẻ tham gia. Một số tác giả đã ấp ủ và đăng ký đề tài với mong muốn tạo dấu ấn riêng trong mảng đề tài về lực lượng công an nhân dân.
Đây là một cái cơ hội để chúng tôi nhìn lại những cái chất liệu cuộc sống mà chúng tôi đã gom nhặt được một cách đầy bản năng của một người sáng tác trong những cái thời gian vừa qua.
Và thực ra không phải đến trại này là mới bắt đầu viết, mà đến trại này là để quy hoạch lại, là để gom nhặt lại và để đong đếm lại những gì mình đã trưởng thành trong cái thời gian qua.
Và đến với trại sáng tác này thì tôi có cái ấp ủ về đề tài những người lính làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi tin rằng là qua cái trại sáng tác này, chúng tôi có thể có một cái khoảng trao đổi này và một cái sự tập trung.
Và tĩnh tâm hơn để phát triển, tìm ra những cái ý tưởng căn cốt nhất để chúng tôi có thể phát triển những tác phẩm của mình.
Khi mà tham gia những cái trại sáng tác do Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức như thế này.
Thì chúng tôi có thêm rất nhiều cơ hội vừa là học hỏi, chia sẻ và được tiếp cận với những cái nguyên mẫu nhân vật, đối với những cái tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong lực lượng công an nhân dân.
Và chính những cái chất xúc tác như vậy thì đã tạo cho chúng tôi những cái cách nhìn mới, có thêm cái sự thấu hiểu, chia sẻ.
Và thực sự là cũng tạo cho chúng tôi một cái nguồn cảm xúc.
Chúng tôi sáng tác lên những cái trang văn mà có thể chạm tới cái tâm tư tình cảm của độc giả.
Theo kế hoạch, các trại sáng tác được tổ chức tại Quảng Ninh, Nghệ An, Quảng Bình và Bà Rịa Vũng Tàu hoặc Đà Lạt.
Việc tổ chức các trại sáng tác nhằm tạo điều kiện để các nhà văn, tác giả được tiếp cận với những tấm gương tiêu biểu của lực lượng công an nhân dân.
Và tiếp cận đa dạng với các lĩnh vực công tác của lực lượng công an nhân dân.
Từ đó có tư liệu phong phú, chân thực, khách quan, phục vụ việc nghiên cứu, sáng tác.
Tham gia trại viết lần này thì có rất nhiều những nhà văn đã từng trải, đã lăn lộn, đã có một cái bề dày trong cái sáng tác về lĩnh vực an ninh trật tự và về bình yên cuộc sống.
Đây là một cái trại viết mà tôi thấy rằng là tôi là người tổ chức rất nhiều những cái trại viết của ngành công an.
Trong 4 kỳ vừa qua thì tôi thấy đây là một cái đợt mà có thể sẽ gặt hái được thành công rất là tốt đẹp.
Với một lý do rằng là những người viết là đều rất sung sức, kể cả già và trẻ.
Và một điều quan trọng nữa là chúng tôi đều.
Hướng tới cái dịp kỷ niệm 80 năm ngày thành lập lực lượng công an.
Trong cuộc thi lần thứ 5 này, Bộ Công an và Hội Nhà văn Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, đầu tư nhiều công sức và trí tuệ nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà văn sáng tác.
Với vai trò là đơn vị thường trực cuộc thi, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân sẽ phối hợp cùng các đơn vị công an trên địa bàn Quảng Ninh.
Tổ chức cho các nhà văn được tiếp xúc thực tế với những đơn vị chiến đấu, những cá nhân điển hình.
Với nhiều chiến công.
Trong quá trình công tác của lực lượng công an.

trong quá trình công tác của lực lượng công an nhân dân nhà xuất bản công an nhân dân sẽ phối hợp cùng các nhà văn việt nam
Tiểu thuyết, truyện ký và hồi ký. Thưa quý vị, điện là một mặt hàng thiết yếu. Các dịch vụ cung cấp điện ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt của người dân cũng như sản xuất của các doanh nghiệp.
Những nỗ lực chuyển đổi số của ngành điện lực trong thời gian qua đã tạo những chuyển.
Biến mạnh mẽ trong thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia của chính phủ.
Vậy cụ thể những chuyển đổi đó là gì?
Ngay sau đây trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, triển khai đề án 06, phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hệ thống dữ liệu của Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì đã kết nối và chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Trên cơ sở đó thì 2 trên 2 dịch vụ của ngành điện trong tổng số 25 dịch vụ thiết yếu trong đề án được xác định.
Bao gồm cấp điện mới từ lưới điện hạ áp và thay đổi chủ thể hợp đồng mua bán điện.
Và cho đến nay.
Thì hai dịch vụ này được cung cấp trực tuyến đạt mức độ 4, là mức cao nhất của chính phủ điện tử.
Và đã hoàn thành sớm 5 tháng so với tiến độ được giao.
Theo thống kê, Tập đoàn Điện lực Việt Nam hiện đang cấp điện cho 99,65% số hộ dân trên toàn quốc.
Bình quân hàng năm có thêm khoảng 1 triệu khách hàng mới và trên 1,2 triệu yêu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Về thay đổi các nội dung trong hợp đồng mua bán điện đã ký.
Điều này đòi hỏi nỗ lực.
Phải hiện đại hóa, minh bạch hóa quá trình cung cấp dịch vụ từ ngành điện. Tháng 8 năm.
Tức là sau 6 tháng mà chúng tôi triển khai hai dịch vụ này.
Thì toàn bộ 10 dịch vụ còn lại của tập đoàn cũng đã được chính phủ cho phép là kết nối để sử dụng cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì chúng tôi đánh giá rằng đây là một bước tiến rất là dài trong quá trình mà cung cấp các dịch vụ điện lực.
Tạo một cái tiện ích, tạo một cái sự thông thoáng và đặc biệt là chúng ta tiết kiệm được cho người dân và doanh nghiệp rất nhiều chi phí.
Về thời gian, về công sức để có thể có được một cái hợp đồng mua bán điện trong cái thời gian sớm nhất.
Hiện ngành điện là ngành đầu tiên hoàn thành kết nối 100% dịch vụ lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và là một trong bốn doanh nghiệp nhà nước đã hoàn thành việc kết nối, chia sẻ với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Đối với cái nhiệm vụ đề án 06, khi tạo dựng được cái này thì các bộ ban ngành cũng phải tạo dựng được những bộ dữ liệu chuyên ngành.
Để kết nối vào với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các đơn vị đều phải có hạ tầng công nghệ thông tin đáp ứng yêu cầu về an ninh an toàn bảo mật.
Thì từ đó mới triển khai được đến với người dân.
Cái thứ hai là khi chúng ta đã tạo dựng được một cái kết nối liên thông như vậy.
Thì chúng ta sẽ tạo dựng được những cái môi trường phát triển về kinh tế xã hội.
Dịch vụ điện lực thuận lợi, đơn giản hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Và trên thực tế thì việc kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một mảnh ghép quan trọng.
Giúp các loại hồ sơ giấy tờ.
Được cắt giảm và thay thế. Hiểu đơn giản như thế này.
Trước đây thì khi công dân làm thủ tục đăng ký mua bán điện thì cần mang theo rất nhiều loại giấy tờ tùy thân.
Như là bản sao căn cước công dân, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở.
Quyền sử dụng đất hoặc là hợp đồng thuê nhà.
Tuy nhiên giờ đây chỉ cần duy nhất căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Mã định danh cá nhân và tiến hành thực hiện các thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì toàn bộ thông tin của cư dân.
Như là họ tên, ngày tháng năm sinh, địa chỉ thường trú, tạm trú, thông tin chủ hộ, thông tin hộ gia đình.
Sau khi được đối sánh và xác thực thì hệ thống sẽ tự động trả về bên ngành điện.
Hồ sơ giao dịch điện tử giữa điện lực và khách hàng được nhanh chóng thiết lập mà không cần thời gian đi xác minh.
Như vậy, thay vì phải đi đến tận nơi mang theo nhiều loại giấy tờ, thì giờ đây chỉ cần ngồi một nơi.
Người dân và doanh nghiệp đều được thụ hưởng lợi ích từ việc đơn giản hóa thủ tục này.
Gia đình mới mua lại một căn nhà, vì vậy anh Tuấn Anh tiến hành việc thay đổi chủ thể mua bán điện với công ty điện lực.
Chỉ cần một vài thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia bằng chính chiếc smartphone của mình.
Anh Tuấn Anh đã hoàn thành việc nộp hồ sơ.
Tôi thấy là cái dịch vụ này thì sẽ là thuận tiện cho công dân rất nhiều.
Vì trước đây thì là các thủ tục mà khi mà đi.
Thay đổi chủ thể này thì phải là đến cơ quan, đến trực tiếp tại cơ quan để giải quyết.
Thì mất rất là nhiều thời gian vì lúc đấy mình không tìm hiểu được cái hồ sơ gồm những thủ tục gì.
Nhưng mà trên cổng dịch vụ công này thì đã hướng dẫn đầy đủ.
Đang có nhu cầu cần đăng ký cấp điện mới từ lưới điện hạ áp cho phòng khám nha khoa.
Chị Huệ cũng chỉ cần thao tác trực tiếp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Toàn bộ thủ tục được hướng dẫn một cách chi tiết mà thay vì phải mang các loại giấy tờ.
Đến trụ sở công ty điện lực để làm thủ tục như trước đây.
Chúng tôi cũng đã nhập cái phần hồ sơ giấy tờ của công ty lên phần mềm.
Thì khoảng sau 10 phút đã có nhân viên của ngành điện liên hệ và khảo sát.
Cái tình hình sử dụng điện của công ty. Và qua đây thì tôi thấy là.
Cái theo dõi được hồ sơ chính xác trên trang web.
Khi cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được liên kết chia sẻ qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì ngành điện chúng tôi cũng sử dụng cái hệ sinh thái chăm sóc khách hàng.
Để cung cấp các dịch vụ điện của khách hàng, khai thác thông tin khách hàng.
Cũng như xác thực thông tin khách hàng qua cơ sở dữ liệu quốc gia đó.
Được nhanh chóng, thuận tiện và cũng giảm thiểu rất nhiều các hồ sơ giấy tờ không cần thiết.
Theo tính toán, việc chuyển đổi số trong giải quyết các dịch vụ điện theo phương thức điện tử.
Đã giúp không phải in ấn, bảo quản, lưu trữ tài liệu giấy lên đến 20 triệu trang hồ sơ.
Và theo thống kê.
Trong hơn 1,2 triệu yêu cầu dịch vụ điện.
Thì có trên 60% yêu cầu được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Và chỉ tính riêng trong năm 2000.
Đã có gần 900.000 yêu cầu phát sinh đối với hai dịch vụ công.
Được kết nối từ cơ sở dữ liệu quốc gia theo đề án 06.
Trong đó có trên 240.000 lượt khai thác thông tin, chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và gần 28.000 lượt khai thác thông tin về hộ gia đình.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc kết nối khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã tăng cường mở rộng cho toàn bộ các dịch vụ của ngành điện nói riêng.
Cũng như kết nối các nền tảng chuyển đổi số của chính phủ, các bộ ngành và địa phương.
Ngoài cái việc của chúng tôi kết nối với các địa phương.
Để tạo cho một cái tiện ích cho người dân có thể sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể sử dụng các nền tảng công dân số các địa phương.
Chúng tôi còn kết nối với các đối tác là ngân hàng.
Các tổ chức trung gian, các cái đơn vị khác để có thể là liên kết các cái nền tảng này.
Và tạo ra một cái tiện ích cho khách hàng khi mà sử dụng các cái nền tảng của các đối tác.
Thì cũng có thể sử dụng luôn cái nền tảng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là một bộ dữ liệu gốc để có được cái định danh cho công dân Việt Nam.
Đồng thời chúng ta đã xây dựng và hoàn thành cái hệ thống định danh điện tử VNeID.
Trước mắt đó là tập trung để tạo lập cái tài khoản cho người dân khi sử dụng VNeID.
Thay thế cho cái tài khoản khi tham gia vào dịch vụ công.
Năm 2022, hệ sinh thái EVN Connect ra đời đã khai thác tối đa nguồn dữ liệu chung quốc gia.
Qua đó, EVN là đơn vị đầu tiên hoàn thành cung cấp 100% dịch vụ điện trực tuyến.
Ở mức độ 3, 4 qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Những tiện ích mà cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mang lại đối với ngành điện là vô cùng to lớn, giúp cho việc định vị khách hàng được tốt hơn.
Đảm bảo tính công khai, minh bạch trong quá trình quản lý giao dịch điện tử, phục vụ khách hàng.
Và rõ ràng, những chuyển đổi số của ngành điện trong thực hiện đề án 06.
Đã góp phần cải cách thủ tục hành chính và giúp người dân, doanh nghiệp từng bước được thụ hưởng các tiện ích.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Ngắm qua những lá thư cảm ơn chân thành sau những việc làm tưởng chừng thầm lặng. Tôi xin dành lời cảm ơn chân thành nhất tới cán bộ chiến sĩ công an huyện Chư Quynh đã nhiệt tình, trách nhiệm, nhanh chóng và kịp thời cứu giúp tôi thoát khỏi giếng sâu sau 4 ngày đêm. Những nét chữ nguệch ngoạc nhưng chan chứa tình cảm chân quý của ông Ison Zereng, trú tại xã Hòa Hiệp, gửi đến cảm ơn các cán bộ chiến sĩ công an huyện Chư Quynh. Đây chỉ là một trong rất nhiều những lá thư viết tay cảm ơn mà công an huyện Chư Quynh nhận được từ người dân. Mỗi lá thư được viết ra đều chứa đựng câu chuyện cảm động về hình ảnh người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Và hơn hết là sự biết ơn, cảm kích, là niềm tin mà người dân gửi gắm vào lực lượng công an.
Đang ngày đêm tận tụy, cống hiến sức lực, trí tuệ vì bình yên cuộc sống.
Và với mỗi cán bộ chiến sĩ, đây chính là phần thưởng cao quý nhất sau mỗi công việc mà họ nhìn lại.